Kính chào quý vị và các bạn. Bây giờ là bản tin thời sự 120 giây lúc 20 giờ của truyền hình Công an Nhân dân. Như chúng tôi đã thông tin, vào khoảng 12 giờ 15 phút trưa ngày hôm nay, căn nhà cổ ở số 107 Trần Hưng Đạo, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội đã bất ngờ đổ sập khiến nhiều người thương vong.
Theo thông tin từ Tổng công ty Đường sắt Việt Nam, tòa nhà số 107 Trần Hưng Đạo qua nhiều năm sử dụng đã xuống cấp.
Thời tiết mưa liên tục những ngày gần đây khiến cho tòa nhà bị thấm nước, giảm khả năng chịu lực.
Ngay sau khi nhận được tin báo của người dân về sự cố sập nhà, các lực lượng chức năng như quân đội, công an, y tế đã ngay lập tức được cử đến hiện trường.
Do vụ sập nằm trong khu vực khá chật hẹp nên việc tìm kiếm, cứu hộ gặp khá nhiều khó khăn.
Các lực lượng thay phiên nhau để đảm bảo tiến độ, chạy đua với thời gian nhằm tìm kiếm những nạn nhân bị mắc kẹt dưới đống đổ nát.
Đến thời điểm này, các cơ quan chức năng cho biết vụ sập nhà đã khiến hai người tử vong, nhiều người khác bị thương nặng, đang được cấp cứu tại Bệnh viện Việt Đức và Bệnh viện Xanh Pôn.
Ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân cấp cao tại thành phố Hồ Chí Minh đã mở phiên tòa xét xử phúc thẩm vụ án buôn lậu và chống người thi hành công vụ.
Đối với nhóm buôn lậu rượu ngoại từ Campuchia về Việt Nam gồm 16 đối tượng, cầm đầu là đối tượng Trần Văn Phương, sinh năm 1974, ngụ tại Tây Ninh.
Theo cáo trạng, vào khoảng tháng 3 năm 2013, Trần Văn Phương bắt đầu hình thành đường dây buôn lậu rượu ngoại từ Campuchia về Việt Nam tiêu thụ.
Tính đến ngày bị bắt, ngày là ngày 6 tháng 7 năm 2013, đường dây buôn lậu của Phương đã vận chuyển chót lọt hơn 5.000 chai rượu ngoại vào Việt Nam, tổng giá trị gần 5 tỷ đồng.
Trong phiên sơ thẩm, Phương bị Tòa Nhân dân tỉnh Tây Ninh tuyên phạt 15 năm tù cho cả hai tội buôn lậu và chống người thi hành công vụ.
Năm bị cáo còn lại nhận mức án từ 6 năm đến 10 năm tù.
Ngay sau khi bản án được tuyên, 6 bị cáo trong vụ án gồm Trương Văn Thật, Trần Minh Tâm, Lê Thanh Thủy, Nguyễn Văn Bình, Trần Phương Linh và Nguyễn Văn Tuấn đồng loạt làm đơn kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt.
Tại phiên phúc thẩm, tòa cấp cao đã quyết định chấp nhận kháng cáo và giảm án cho 6 bị cáo trên từ 6 tháng đến 2 năm tù giam.
Cũng trong sáng ngày hôm nay, tại xã Việt Vinh, huyện Bắc Quang, Tòa nhân dân tỉnh Hà Giang đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm lưu động vụ án hình sự đối với Tằng Văn Viết.
Sinh năm 1994, trú tại thôn Tân Thành, xã Việt Vinh, huyện Bắc Quang, tỉnh Hà Giang về tội giết người.
Theo cáo trạng, do không có tiền chuộc chiếc xe đạp điện đã cắm nên ngày.
Tháng 1 năm 2015, Viết đến nhà bà Hoàng Thị Đương gần nhà Viết để hỏi vay tiền.
Khi được bà Đương cho vay số tiền ít hơn với số tiền đã hỏi, Viết đã giằng co với bà Đương rồi lấy con dao cứa cổ bà Đương khiến bà Đương chết ngay tại chỗ.
Sau đó Viết lấy đi 1.030.000 đồng và tháo hai chiếc vòng tai bằng vàng trị giá 3.330.000 đồng.
Tòa nhân dân tỉnh Hà Giang tuyên phạt bị cáo Tằng Văn Viết chung thân về tội giết người, 5 năm tù về tội cướp tài sản, tổng hợp hình phạt chung là tù chung thân, buộc bị cáo bồi thường cho gia đình bị hại 99 triệu đồng.
Hôm nay, Công an huyện Diễn Châu, Nghệ An đã bắt hai đối tượng gồm Cao Đăng Tiến, sinh năm 1985 và Phạm Trọng Sa, sinh năm 1989, cùng trú tại huyện Diễn Châu về hành vi trộm cắp tài sản.
Trong đó, đối tượng Cao Đăng Tiến từng có một tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy và chỉ mới ra tù cách đây một tháng.
Thủ đoạn của các đối tượng là lợi dụng đêm khuya, các kiosk kinh doanh không có người bảo vệ, hai đối tượng dùng kìm và búa để bẻ khóa, phá cửa trộm tài sản.
Kể từ đầu tháng 8 năm 2015 đến nay, hai đối tượng này đã gây ra 4 vụ trộm cắp tài sản, tổng giá trị gần 100 triệu đồng.
Số tài sản trộm được, hai đối tượng đem bán lấy tiền mua ma túy để sử dụng.
Theo Trung tâm Y tế Dự phòng tỉnh Bình Thuận, tình hình bệnh sốt xuất huyết trên địa bàn tỉnh đang diễn biến khá phức tạp với số ca mắc bệnh liên tục tăng cao.
Từ giữa tháng 7 tới nay, số ca mắc sốt xuất huyết tăng đột biến, tăng 716 ca so với 6 tháng đầu năm.
Và tính đến ngày hôm nay, 22 tháng 9, toàn tỉnh có 946 ca mắc sốt xuất huyết, tăng gấp 2,3 lần so với cùng kỳ năm 2014.
Để kiềm chế không cho bệnh lây lan phát triển thành dịch, Trung tâm Y tế Dự phòng tỉnh tiếp tục.
Triển khai các biện pháp xử lý triệt để các ổ dịch nhỏ, tiến hành phun hóa chất diệt muỗi.
Phát động chiến dịch diệt long quăng trên diện rộng bằng xe phun lưu động, đồng thời đẩy mạnh tuyên truyền.
Tác động tới ý thức của người dân về sự nguy hiểm của bệnh sốt xuất huyết, hướng dẫn người dân vệ sinh nhà cửa và không gian thoáng mát.
Tránh ao tù nước đọng quanh khu vực sinh sống.
Ngành y tế cũng khuyến cáo người dân đưa người bệnh đến các cơ sở khám chữa bệnh để được điều trị kịp thời.
Khi thấy các dấu hiệu như sốt cao kéo dài từ 2 đến 7 ngày, đau đầu, nổi mẩn, phát ban.
Vừa rồi là những thông tin chúng tôi mới cập nhật. Xin kính chào tạm biệt.